Đầu vụ thu hoạch hoa lý năm nay, nông dân xã Nam Anh, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An mất trắng hàng chục hecta sau mưa bão số 3, ước tính thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Về xã Nam Anh, vựa hoa lý của huyện Nam Đàn những ngày này không khỏi xót xa khi chứng kiến cảnh người dân đi mót hoa để bán.
Sau cơn bão số 3, những cánh đồng hoa lý trải dài xanh ngắt chẳng còn mà thay vào đó là những luống hoa lý xác xơ.
Đang chết dần.
Hoa lý không chỉ bị hư hại nặng mà giá thu mua của thương lái cũng giảm.
Trước khi bão vào, thương lái thu mua mỗi kg hoa lý có giá 40.000 đồng, nhưng giờ chỉ còn 20.000 đồng một kg.
Người dân điêu đứng chỉ biết kêu trời.
Người dân Nam Minh và tôi chủ yếu thu nhập vào mùa này là mùa hoa lý.
Nhưng mà giờ do cơn bão số 3 đến sớm quá là mình thiệt hại.
Hoa lý thu hoạch đến 10, 15 đến 20 triệu, nhưng mà giờ do cơn bão đến sớm là chỉ mới thu hoạch được có 5 đến 6 triệu thôi.
Cho nên như người dân mà tôi giờ là phải khắc phục, làm lại những cái ngành nghề để thu nhập chứ không có cái gì hơn nữa.
Nam Anh là xã có diện tích trồng hoa lý lớn nhất toàn huyện Nam Đàn với 65 hectare.
Tháng 7, 8 là thời điểm hoa thiên lý cho thu hoạch rộ.
Thế nhưng do mưa bão khiến hầu hết diện tích hoa lý trên địa bàn xã ngập úng, sau khi nước rút, cây khô héo, vàng lá và thối rễ.
Do trong điều kiện bão về sớm, lụt to, do vậy là Hòa Lý đã thiệt hại khoảng 90%, ước tính thiệt hại khoảng gần là 12 tỷ đồng.
Trước tình hình đó, Ủy ban nhân dân xã thực hiện chính sách.
Là nghiệm thu kịp thời, báo cáo số liệu với huyện và tỉnh để đề nghị hỗ trợ cho nhân dân, động viên nhân dân trong lúc gặp rủi ro do thiên tai.
Và đồng thời để khắc phục tình trạng là ngập úng thì Ủy ban nhân dân xã đã kịp thời để tiếp tục chỉ đạo nhân dân là xuống giống ngắn ngày.
Như cây gia vị, rồi một số loài rau ngắn ngày là không để đất bỏ hoang và tạo thêm cái thu nhập cho nhân dân trong thời gian tới.
Huyện Nam Đàn hiện đã tập trung chỉ đạo đến các xã bị thiệt hại nhanh chóng khôi phục sản xuất, đồng thời hỗ trợ 2 triệu một hectare đối với những hộ thiệt hại trên 70% và 1 triệu một hectare đối với những hộ thiệt hại trên 30%.